Một xưởng vải rộng hơn 500 m hai trong khu dân cư ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã bị cháy rụi, đổ sập và thiệt hại nhiều tài sản.
Những nhà dân ở gần xưởng vải thì cũng đã bị ảnh hưởng do đám cháy gây ra.
Vào chiều ngày hôm qua, đám cháy đã bùng phát, xưởng vải nằm trong khu dân cư.
Nên khi đám cháy bùng phát, người dân sống quanh xưởng đã hô hào nhau di rời tài sản ra ngoài để tránh cháy lan.
Người dân và những người trong xưởng vải đã huy động bình chữa cháy mini để dập lửa nhưng không hiệu quả.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn đã điều động phương tiện.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường để triển khai chữa cháy.
Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy đã được dập tắt, xưởng vải bị cháy đổ sập.
Nhiều tài sản bên trong bị cháy rụi và hư hỏng. Đường dây điện và hệ thống dây cáp viễn thông đi ngang qua xưởng cũng bị hư hỏng nặng.
Đến tối cùng ngày, xe chữa cháy vẫn túc trực tại hiện trường để phòng ngọn lửa bùng phát trở lại.